Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ việc một đối tượng giết hai dì cháu rồi uống thuốc diệt cỏ và thuốc ngủ để tự vẫn.
Thông tin từ Công an tỉnh Tiền Giang cho biết là Phạm Tuấn Ngôn sinh năm 1987, trú tại huyện Châu Thành đã tử vong.
Ngôn tử vong tại bệnh viện sau 2 ngày điều trị. Ngôn là thủ phạm đã sát hại hai dì cháu xảy ra ở xã Tân Hương, huyện Châu Thành vào trưa ngày 8 tháng 1.
Theo điều tra, động cơ Ngôn giết bạn gái của mình là vì cho rằng bạn gái phản bội và khi thấy bạn gái chạy xe máy chở theo cháu ruột nên Ngôn đã bám theo.
Đến xã Tân Hương, Ngôn đã dùng thanh sắt dài đâm nhiều nhát vào nạn nhân và cháu trai 11 tuổi đang ngồi phía sau.
Gây án xong thì Ngôn tẩu thoát khỏi hiện trường. Nạn nhân và cháu trai được đưa đến bệnh viện nhưng cả hai đã tử vong do vết thương quá nặng.